Có một thực tế hiện nay là trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên thế giới, khiến cho nhiều người bệnh có tâm lý lo sợ, ngại tới các cơ sở khám chữa bệnh.
Điều này dẫn đến tình trạng thời gian gần đây, nhiều trường hợp người bệnh nhập viện trong tình trạng khá nguy hiểm, có khả năng ảnh hưởng đến tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khoa nội, Bệnh viện Thanh Nhàn, thời gian sau khi xảy ra dịch COVID-19 không còn cảnh đông đúc như trước.
Số bệnh nhân giảm mạnh, chỉ còn chủ yếu là người bệnh tái khám hoặc bệnh nặng.
Những giường bệnh trống, người nhà ngồi thưa thớt hơn, không còn người đứng đợi.
Thời điểm Tết Nguyên đán cho đến hiện nay thì số lượng bệnh nhân nhập viện vào trong khoa giảm gần một nửa so với cùng kỳ năm ngoái và so với thời kỳ trước Tết. Và một số trường hợp khi đến viện thì họ đã là những bệnh nhân đã được khám nhưng mà bệnh nhân chần chừ trong vấn đề nhập viện và đợi đến khi tình trạng sốt đến mấy ngày liền không cải thiện mới vào, hoặc là khó thở nặng hơn, hoặc là tình trạng đau ngực nhiều hơn thì người ta mới lại nhập viện.
Dù thấy con có những triệu chứng ho khó thở, nhưng chị Lan Anh không dám đưa bé đi khám bác sĩ vì sợ đến chỗ đông người bị lây bệnh.
Chỉ đến khi bệnh tình nặng hơn, chị mới đưa con đến viện.
Lúc mình ở nhà thì mình cũng rất là lo ngại về vấn đề có thể lây nhiễm cho bé hoặc có thể là lây nhiễm một căn bệnh nào đó khác.
Ở nhà cũng có cho bé uống siro nhưng mà không đỡ hơn mà nặng hơn, nên là mình quyết định là đi khám và cho nhập viện luôn.
Đến viện thì giai đoạn nặng hơn thì cùng nghĩa với cái việc là điều trị nó sẽ nặng nề hơn, thuốc men nó cũng sẽ nặng hơn và cái chăm sóc của con nó sẽ vất vả hơn cho cả gia đình và cho cả bên y tế.
Còn đây là trường hợp một bệnh nhân nữ 80 tuổi. Cách đây 2 tuần bệnh nhân có biểu hiện khó thở, ho đờm nhưng không nhập viện mà tự ý mua thuốc điều trị ở nhà.
Khi đến bệnh viện Thanh Nhàn thì bệnh nhân đã ở tình trạng suy hô hấp phải thở máy, tràn dịch màng phổi hai bên và suy tim nặng.
Bệnh nhân này cái nguyên nhân chính dẫn đến cái tình trạng nặng như thế là do cũng đã ở nhà cũng thời gian rất là lâu, nhiễm trùng nặng rồi tràn dịch màng phổi nhiều, suy tim.
Cũng may là bệnh nhân chuyển được lên tuyến trên kịp thời, nếu không thì bệnh nhân có thể đã suy hô hấp, đã phải đặt ống nội khí quản và có thể là không qua được.
Có thể là nặng nữa thì có thể sốc nhiễm khuẩn và tử vong.
Sự cẩn thận trong mùa dịch COVID-19 là cần thiết, nhưng các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân không cần phải lo lắng hoang mang dịch bệnh mà không đến viện thăm khám.
Khi người lớn hay trẻ nhỏ bị bất cứ bệnh gì cũng nên đi khám sớm lúc bệnh mới phát, bởi điều trị bệnh sớm bao giờ cũng cho hiệu quả tốt.
Bệnh nhân chỉ cần tuân thủ biện pháp phòng bệnh, đeo khẩu trang đúng cách và rửa tay sát khuẩn khi đến bệnh viện.